Trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước đến Cộng hòa Ấn Độ, sáng nay theo giờ địa phương.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp Chủ tịch Đảng Cộng sản Ấn Độ, Chủ tịch Đảng Cộng sản Marxist Ấn Độ.
Tại buổi tiếp ông Sudhakar Reddy, Chủ tịch Đảng Cộng sản Ấn Độ và ông Sitaram Yechury.
Chủ tịch Đảng Cộng sản Marxist, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã cảm ơn sự ủng hộ.
Giúp đỡ quý báu của hai đảng và nhân dân Ấn Độ dành cho Đảng Cộng sản và nhân dân Việt Nam.
Trong sự nghiệp đấu tranh giành độc lập trước đây cũng như trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước hiện nay.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng bày tỏ trân trọng với tình cảm đặc biệt của cá nhân ông Sitaram Yechury.
Người đã từng xuống đường tham gia biểu tình ủng hộ Việt Nam trong giai đoạn chiến tranh.
Hai ông Suhakar Reddy và Sitaram Yechury chúc mừng những thành tiệu phát triển kinh tế, xã hội của Việt Nam.
Nhấn mạnh sẽ tiếp tục nỗ lực để duy trì, gìn giữ mối quan hệ gần gũi.
Gắn bó giữa nhân dân hai nước, khẳng định các đảng sẽ thúc đẩy việc triển khai các thỏa thuận.
Mà hai nước đã đạt được trong chuyến thăm của Chủ tịch nước lần này.
Nhằm đưa quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai nước phát triển hơn nữa.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã mời ông Suhakar Reddy.
Ông Sitaram Yechury và các lãnh đạo hai đảng sớm thăm Việt Nam vào thời gian thích hợp.